Việt Nam đã chính thức trở thành quốc gia thứ bảy thực thi Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP, mở ra nhiều cơ hội tăng trưởng kinh tế.
Theo đó, với việc hiệp định này chính thức có hiệu lực, hàng nghìn dòng thuế quan đã chính thức được cắt giảm theo lộ trình.
Chiều ngày 14 tháng 1, CPTPP chính thức có hiệu lực tại Việt Nam. Việt Nam trở thành quốc gia thứ 7 thông qua Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
Theo Bộ Kế hoạch và Đầu tư, tính đến năm 2035, thực hiện CPTPP có thể giúp GDP tăng 1,32%, xuất khẩu cũng tăng 4,5.
Theo đó, từ 78 đến 95% số dòng thuế trong biểu thuế nhập khẩu, các thành viên.
CPTPP sẽ được xóa bỏ.
Khi trong cái khối CPTPP thì có quy định rằng là thuế suất sẽ giảm xuống dần bằng không.
Các doanh nghiệp lúc này không có cạnh tranh nhau về giá cả nữa mà họ cạnh tranh nhau về chất lượng.
Các quốc gia có thể là nâng lên những cái rào cản kỹ thuật.
Và chính những cái rào cản kỹ thuật này giúp cho mỗi một doanh nghiệp mà khi xuất hay nhập thì họ luôn luôn chú ý đến cái chất lượng và những cái chuẩn mực cao hơn.
Theo thống kê của Bộ Công Thương.
Có tới 78% kim ngạch xuất khẩu giày dép của Việt Nam sang Canada sẽ được hưởng thuế suất 0% ngay khi hiệp định có hiệu lực.
Cùng với đó, các mặt hàng thủy sản, cà phê, chè, hạt tiêu, hạt điều, gạo, đồ gỗ nội ngoại thất cũng được hưởng thuế suất 0% ở một số quốc gia ngay khi hiệp định có hiệu lực.
Tuy nhiên, chỉ có doanh nghiệp năng động, nắm bắt thời cơ mới hy vọng được hưởng lợi từ CPTPP.

Nó cũng buộc các cái doanh nghiệp Việt Nam phải điều chỉnh, nâng cấp và làm cho các sản phẩm dịch vụ của mình tốt hơn để có thể đáp ứng được cái nhu cầu của người dân không chỉ là trong nước mà là cái người dân các nước là trên thế giới.
Dệt may, da giày, thủy sản là những ngành hàng xuất khẩu được đánh giá có lợi thế trong top đầu khi CPTPP có hiệu lực nhờ vào việc được giảm thuế.
Tuy nhiên, đi kèm với ưu đãi thuế sẽ là những điều kiện vô cùng ngặt.
Nghèo buộc các doanh nghiệp Việt phải đáp ứng.
Với việc Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP chính thức có hiệu lực với Việt Nam, thời gian cho các doanh nghiệp Việt Nam là không còn nhiều.
Chính vì thế, để không bỏ lỡ cơ hội, dưới sức ép từ các quy tắc xuất xứ, nhiều doanh nghiệp cần tập trung lại để hình thành chuỗi cung ứng hoàn thiện thay vì chỉ đảm nhiệm một vài khâu như trước kia.
Đây là một doanh nghiệp dệt may xuất khẩu có sản phẩm được hưởng lợi.
Từ việc giảm thuế khi hiệp định CPTPP có hiệu lực.
Với thuế suất bằng 0%, các sản phẩm từ xơ sợi của doanh nghiệp sẽ có cơ hội mở rộng thị phần sang một số nước đang có thuế suất cao như Canada, New Zealand, Australia.
Từ đó giúp doanh nghiệp đa dạng hóa thị trường và sản phẩm xuất khẩu.
Tuy nhiên, với cá nhân doanh nghiệp, hiệp định này không phải chỉ một màu hồng.
Cái khó khăn lớn nhất đó là chính là cái khó khăn về quy tắc xuất xứ.
Việt Nam của chúng ta đang rất yếu.
Về cái việc đầu tư về sợi và may, cái này là một cái rất là rõ rồi.
Nhưng còn một cái nữa yếu hơn, đó là cái năng lực nội tại của các doanh nghiệp Việt Nam không đơn giản.
Kể cả chúng ta có vải và sợi tốt thì để mà cạnh tranh và vào được các thị trường này cũng không hề đơn giản so với các nước trong khu vực.
Quy tắc xuất xứ là thách thức không nhỏ đối với doanh nghiệp Việt Nam nói chung và ngành dệt may da giày nói riêng.
Bởi hiện tại, ngành công nghiệp phụ trợ hàng dệt may và da giày đang phụ thuộc quá nhiều vào nguyên liệu nhập khẩu từ Trung Quốc, Ấn Độ và một số nước ASEAN.
Đồng thời đa phần các doanh nghiệp dệt may, đặc biệt là các doanh nghiệp vừa và nhỏ, vẫn tập trung quá nhiều vào sản xuất gia công mà quên đi khía cạnh bán thành phẩm, sản xuất theo thiết kế và thương hiệu riêng.
Năm 2018 được đánh giá là năm bứt phá của ngành dệt may khi kim ngạch xuất khẩu đạt hơn 36 tỷ đô la Mỹ.
Tăng trưởng hơn 16% so với năm 2007.
Kỳ vọng đến năm 2025, kim ngạch xuất khẩu dệt may tăng lên 50 tỷ đô la là hoàn toàn có thể.
Song điều này chỉ thực hiện được nếu các doanh nghiệp giải quyết được vấn đề nội tại, chuyển dịch cơ cấu sản xuất.
Trong đó đáp ứng các quy tắc hàng hóa xuất xứ để tận dụng được tối đa ưu đãi mà CPTPP đem lại.
Tôi cho rằng là cực kỳ quan trọng, đó là chúng ta phải chuyển dịch từ cái sản xuất.
Làm hàng gia công hay làm hàng phốp hiện nay chúng ta phải tìm ra cái giải pháp để chúng ta làm hàng ODM, OBM.
Chúng ta làm từ thiết kế, làm từ nguyên liệu trong nước.
Thì chúng ta mới lấy được lợi ích hiệu quả của cái hiệp định thương mại này.
Bởi vì nó vẫn từ Giang Forward và hiệp định thương mại CTP mà.
Bên cạnh sự tự lực của doanh nghiệp, nhà nước cũng phải làm tốt trách nhiệm của mình.
Việt Nam đã có nhiều nỗ lực trong cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, cải cách bộ máy hành chính.
Nhưng chưa đủ, vẫn cần đi sâu vào cải cách thể chế.
Để thực sự đạt được bộ máy nhà nước chuyên nghiệp, minh bạch, có tính giải trình cao.
Cùng đó, thị trường Việt Nam phải hiện đại và đầy đủ để hội nhập tốt hơn trong CPTPP.
Nếu có những sự cộng hưởng như vậy, chúng ta sẽ tận dụng tốt những ưu thế mà CPTPP mang lại.